Ngày 17 tháng 12 tại trường Đại học Trà Vinh, Sở Y tế Trà Vinh và Ban Quân y Quân khu 9 tổ chức Hội nghị khoa học công nghệ quân dân y đồng bằng sông Cửu Long lần thứ 11.
Hội nghị quy tụ được các giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ đến từ các bệnh viện quân y, các đơn vị quân y, các trường đại học y dược, sở y tế, trung tâm y tế dự phòng ở đồng bằng sông Cửu Long tham dự.
hội nghị quy tụ được các giáo sư tiến sĩ bác sĩ đến từ các bệnh viện quân y các trường đại học y dược sở y tế dự phòng ở đồng bằng sông quỷ long tham dự
Và bảo vệ Tổ quốc.